Là lực lượng trong tuyến đầu chống dịch Covid-19 trong thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và trong cuộc chiến này có biết bao sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Họ đã gác lại việc riêng, kìm nén nỗi nhớ nhà người thân để dành toàn thời gian, tâm trí và công sức cho nhiệm vụ đặc biệt nơi tuyến đầu.
Gia đình này có ba thế hệ gồm hai cháu nhỏ, bố mẹ hai bé và bà nội chung sống.
Thế nhưng gần 3 tháng nay, không chỉ những bữa cơm mà mọi sinh hoạt và quây quần bên nhau chỉ còn lại giữa bà và cháu.
Những thành viên còn lại là những chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố cũng như là ban chỉ huy công an quận thì bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong việc là công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ của công an phường 5 luôn luôn là đề cao tinh thần trách nhiệm cao nhất dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Thì qua đó là gác lại chuyện gia đình cá nhân, bản thân chúng tôi là trên phương diện là luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch.
Cũng ở tuyến đầu chống dịch, dù không phải trực tiếp làm nhiệm vụ tại các chốt, nhưng đại úy Lê Thị Xuân Quỳnh.
Vợ đại úy Phạm Xuân Tuyền, ngoài hoàn thành tốt các công việc tại trụ sở công an phường.
Cũng tích cực tham gia nhiều hoạt động phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường và quận.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan thì trực chiến 100% tại đơn vị để cùng thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16.
Ngoài những công việc vẫn làm hàng ngày, bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự ở các điểm tiêm ngừa.
cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan thì trực chiến một trăm linh tại đơn vị để cùng thực hiện nghiêm vị trí tỷ mười sáu

Mặc dù làm cùng ngành và nhà gần đơn vị, thế nhưng suốt gần 3 tháng qua, vợ chồng chưa được gặp nhau, hai con chưa được gặp bố mẹ.
Có chăng cũng chỉ đôi lần tranh thủ ghé nhà, nhưng cũng chỉ nhìn nhau từ xa.
Cũng như bao người khác, xa nhà.
Xa con là sẽ nhớ.
Những lúc như vậy, chiếc điện thoại là niềm an ủi giúp các thành viên trong gia đình được xích lại gần nhau và những nỗi nhớ niềm thương cũng phần nào được san sẻ.

Nhiều. Vậy

gia đình củaelet gia đình đồng chí nguyễn dương để giới thiệu cho bác banc là ingenious cực sắc giống như một mẹ
th nikki là trẻ đ gloc viết thông thật con lớn ông nhất nãyashed sinh

tuy bất khả nhưng đồng chí ven kesh say tay át sống chungogy
Khắc phục khó khăn. Đồng chí cũng là có chồng là trong lực lượng công an, cũng hiện nay cũng tham gia phòng chống dịch theo thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Trong cuộc chiến đầy gian khổ với kẻ giặc vô hình là dịch Covid-19, họ, những chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu đã tạm gác lại những niềm vui riêng bên gia đình, người thân vì nhiệm vụ chung.
Và để họ, những người chiến sĩ công an nói riêng và lực lượng phòng chống dịch Covid-19 nói chung, sớm có lại những bữa cơm đoàn viên cùng gia đình, mỗi chúng ta, những người dân hãy tuân thủ mọi quy định về công tác phòng chống dịch của chính quyền các cấp đề ra.